Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén kết hợp với hội tụ gió lên đến mức 5.000 m tại tỉnh Yên Bái.
Nhiều khu vực có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Mưa lớn đã làm một người chết, 47 nhà dân bị tốc mái.
Ước tính thiệt hại về tài sản là hơn 280 triệu đồng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
người chết là ông hoàng văn ngọc sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Trú tại thôn Bồ Ba, xã Chấn Thịnh, huyện Văn Chấn.
Trên đường đi làm về do mưa to gây lũ cục bộ cuốn trôi tại suối Khe Liếng.
Đến 24 giờ cùng ngày, các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể nạn nhân.
Ngay trong tối cùng ngày, lãnh đạo các địa phương đã huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ nhà dân bị tốc mái.
Khắc phục thiệt hại, thăm hỏi động viên người nhà nạn nhân, hỗ trợ kinh phí mai táng.
Hiện đã bước vào mùa mưa lũ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái yêu cầu các địa phương cần làm tốt công tác cảnh báo.
Dự báo, khẩn trương rà soát các nơi sung yếu, bố trí ứng trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng khi xảy ra thiên tai.
Người dân cũng cần nâng cao cảnh giác đối với các hiện tượng thời tiết cực đoan.